Còn liên quan tới hành vi chiếm đoạt tài sản, ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam bị can Vương Thị Hiền, sinh năm 1992, quê ở Thanh Hóa để điều tra làm rõ.
Theo điều tra, Vương Thị Hiền là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển bất động sản Farmland, có địa chỉ tại phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tháng 5 năm 2020, bị can Hiền được công ty Houseland thỏa thuận và giao cho việc môi giới tìm kiếm khách hàng nhận chuyển nhượng bất động sản.
Thông qua việc môi giới, bị can Hiền đã dùng thủ đoạn gian dối để ông Nguyễn Văn Dương trú tại thành phố Hồ Chí Minh tin tưởng chuyển tiền mua 3 lô đất thuộc dự án khu dân cư Thuận Phát Len.
Hiền đã không cho ông Dương gặp và nộp tiền trực tiếp cho chủ đầu tư nhằm mục đích chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Sau đó, bị can Hiền đã tự ý sử dụng pháp nhân công ty Farmland để ký giấy biên nhận đặt cọc.
Và thu của ông Dương số tiền là 1 tỷ 236 triệu đồng, nhưng chỉ bàn giao cho chủ đầu tư 744 triệu đồng.
Để đối phó với chủ đầu tư là công ty Nam Thuận Phát, bị can Hiền viết đơn xin trình bày hoàn cảnh khó khăn rồi giả chữ ký của ông Dương nhằm che giấu hành vi chiếm đoạt số tiền 492 triệu đồng. Vũ trang hỗ trợ khi cần thiết, Công an tỉnh Bình Dương là có căn cứ. Quyết định điều 1 phê chuẩn định khám xét số 30.